Ngày 10 tháng 8 tại Hải Dương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện tiêu chí thủy lợi trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đến nay, cả nước đã có 86,3% số xã hoàn thành tiêu chí thủy lợi và về đích trước 18 tháng so với quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thống nhất để hoàn thành mục tiêu mỗi tỉnh có ít nhất hai đơn vị cấp huyện đạt tiêu chí thủy lợi.
Cả nước có 95% số xã đạt tiêu chí thủy lợi giai đoạn 2021-2025 thì cần phải có những cơ chế để các chủ trương chính sách hiện có vào cuộc sống.
Hỗ trợ các tổ chức thủy lợi cơ sở hoạt động và sửa chữa nhỏ để sử dụng nước tiết kiệm và hiệu quả.
Trong cái tiêu chí thủy lợi đấy thì phải đưa cái tiêu chí để lượng hóa được để đánh giá cho nó đúng. Cái thứ hai nữa là đưa thêm cái tiêu chí về chất lượng nước trong các công trình thủy lợi, làm gì thì làm, nhưng thủy lợi phải đạt được hai cái mục tiêu quan trọng.
Một là phục vụ trực tiếp cho tái cơ cấu, hai là an ninh nước.
Bên cạnh đó cần đẩy mạnh áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ, áp dụng công nghệ tưới tiên tiến, tiết kiệm nước cho các loại cây trồng chủ lực.
Đồng thời huy động sự tham gia của các cấp chính quyền, đoàn thể, của doanh nghiệp và người dân trong đầu tư quản lý, khai thác công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.